Tại khu vực Hòn Bảy Cạnh, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gió và sóng lớn đã làm lật tàu cá mang số hiệu NT 02000 TS của Ninh Thuận.
Trên tàu lúc này có 9 thuyền viên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng huyện Côn Đảo đã triển khai lực lượng ứng cứu khẩn cấp.
Do thời tiết tại khu vực tàu bị nạn đang có sóng to kèm theo rông lốc nên gây khó khăn cho việc cứu nạn.
Hiện, Bộ đội Biên phòng huyện Côn Đảo đã cứu vớt được 7 thuyền viên, trong đó có một thuyền viên lớn tuổi bị giảm thân nhiệt.
Nên đưa vào trung tâm quân dân y huyện Côn Đảo cấp cứu. Hai thuyền viên còn lại hiện vẫn đang mất tích.